Sau 42 năm sống trong cảnh tối tăm mù mịt, ngày 15 tháng 12, 14 hộ dân xóm Đèn Dầu.
Làng Lạc Xanh, thôn Bình Thắng, xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Hết sức vui mừng hân hoan đón ánh điện quốc gia về tận từng nhà.
Đây là dự án đưa điện về vùng lõm cuối cùng của tỉnh Phú Yên.
Được triển khai bằng nguồn vốn của ngành điện, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo cha đến vùng đất mới Lạc Xanh từ thời con gái, đến nay đã 42 năm.
Bà Nhớ không thể nào quên được cảnh khốn khó, quanh năm lầm lũi bên ánh đèn dầu heo hắt.
Đeo bám gần như cả cuộc đời.
Nay có điện lưới quốc gia và con đường bê tông nông thôn mới.
Lạc Xanh như được khoác lên mình tấm áo mới với bao kỳ vọng mở ra ở phía trước. Đến đây là có điện đầu cô cũng rất vui mừng, cũng rất hãnh diện cho những bà con xóm láng giềng ở đây, với lại cho con cho cháu nữa. Thì dịp Tết cũng sắp đến rồi, thì nhà cửa nó cũng vui vẻ, cũng phấn khởi trong cuộc sống hơn là lúc trước.
Với tổng mức đầu tư trên 2 tỷ đồng, công trình cấp điện làng Lạc Xanh là sự nỗ lực rất lớn của ngành điện Phú Yên.
Vì khu vực này là vùng lõm, dân cư thưa thớt, lại nằm sát biển núi, không đủ điều kiện để xây dựng đường dây mới.
Thì cái việc đóng điện vào ngày hôm nay không những có ý nghĩa về dân sinh.
Đáp ứng yêu cầu sinh hoạt sản xuất của bà con trong thu hút đầu tư.
Mà nó còn ý nghĩa rất là lớn đối với ngành điện của tỉnh Phú Yên.
Là khi đóng điện là xanh thì đồng nghĩa với chúng ta.
Số hộ trên địa bàn tỉnh Phú Yên được sử dụng điện.
Và cái chỉ tiêu này nó cũng góp phần rất là lớn vào hoàn thành các cái chỉ tiêu về kinh tế xã hội trên địa bàn của tỉnh.
Phấn khởi hơn, đây là dự án đưa điện về vùng lõm cuối cùng của tỉnh Phú Yên.
Hoàn thành mục tiêu 100% các hộ dân trên địa bàn tỉnh được sử dụng điện từ điện lưới quốc gia.
Việc làm hết sức có ý nghĩa này thể hiện trách nhiệm chung tay cùng với Đảng.
Nhà nước trong xây dựng nông thôn mới và công tác an sinh xã hội.
Chấm dứt cảnh nghèo nàn, mở ra nhiều hướng làm ăn mới cho bà con nhân dân.
Giảm dần khoảng cách chênh lệch giữa nông thôn và thành thị.